Đoàn Thanh niên Trung tâm Truyền hình Nhân dân, Báo Nhân dân phối hợp với Đài Phát thanh và Truyền hình Bắc Kạn.
Ubnd huyện Bắc Nẵm đã khánh thành cầu bản Lùng Muồng, xã Xuân La.
Sau hơn một tháng thi công, cầu Lùng Muồng đã hoàn thành phục vụ việc đi lại cho hơn 100 hộ dân.
Chủ yếu là đồng bào dân tộc Giao và Mông trên địa bàn xã Xuân La.
Đây là công trình do Trung tâm Truyền hình Nhân dân và người dân xã Xuân La phối hợp thực hiện.
Người dân đóng góp về giải phóng mặt bằng và thi.
Công, Đoàn Thanh niên Truyền hình Nhân dân đóng góp về nguyên vật liệu và tư vấn giám sát.
Ước tính cây cầu này có tổng mức đầu tư khoảng 60 triệu đồng.
Ngoài việc khánh thành cầu Lủng Muồng, Đoàn Thanh niên Truyền hình Nhân dân cũng đã trao hơn 200 suất quà.
Cho học sinh các phân trường vùng cao, các gia đình chính sách và hộ nghèo của xã Xuân La.
Huyện Bắc Nẵm, Bắc Cạn và xã Quý Quân, huyện Hà Quảng, Cao Bằng.
Đây là một trong những hoạt động tình nguyện trong năm 2017 của Đoàn Thanh niên Trung tâm Truyền hình Nhân dân.